Mặc dù là không có giấy phép lái xe nhưng vẫn cố tình điều khiển xe mô tô kéo theo rơ móc tự chế, chở đầy tôn phế liệu không che chắn rồi gây ra tai nạn khiến cho một người tử vong.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố đối với Phạm Văn Thảo, 54 tuổi, trú tại huyện Thống Nhất về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ gây hậu quả nghiêm trọng.
Trưa ngày 16 tháng 4, Phạm Văn Thảo điều khiển xe mô tô kéo theo rơ móc tự chế, chở đầy tôn phế liệu, không che chắn, lưu thông trên đường tỉnh lộ 769 đoạn qua địa bàn xã Lộ 25.
Khi gặp khúc cua, Thảo đánh xe sang bên trái thì va chạm với xe mô tô do ông Ngô Đình Thạch điều khiển đi ngược chiều. Cú đâm mạnh khiến ông Thạch bị các tấm tôn cứa vào cổ, tử vong tại chỗ.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định ông Thạch cũng không có giấy phép lái xe, sử dụng rượu bia vượt quá mức cho phép khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Nằm trong kế hoạch tổng kiểm soát xe ô tô chở khách, ô tô vận tải, xe container và xe mô tô, ngày hôm nay lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã tiến hành ra quân thực hiện tổng kiểm tra đối với các phương tiện vận tải, trong đó tập trung vào ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô.
Và ngay trong ngày đầu đã có rất nhiều trường hợp vi phạm bị xử lý. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Trên tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng, hàng loạt lái xe khách đã được yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn ngay sau khi lưu thông qua trạm thu phí.
Đây chính là một trong những loại hình mà lực lượng chức năng sẽ tập trung xử lý trong thời gian ra quân lần này.
Bên cạnh đó, các lỗi như quá tốc độ, dừng đỗ đón trả khách sai quy định hoặc chở quá số người cũng được xử lý triệt đề.
Thì chấm thi là một khâu đổi mới được đánh giá quan trọng. Lai Châu, một tỉnh nghèo vùng Tây Bắc, hệ thống camera giám sát hiện đại cũng được tất cả các địa phương kịp thời lắp ráp trước kỳ thi.
Và quan trọng nhất là việc triển khai phần mềm chấm thi trắc nghiệm có tính bảo mật cao.
Dễ nhận thấy mức độ đầu tư đáng kể của ngành giáo dục của các địa phương để có thể đánh giá đúng được năng lực của các thí sinh.
Mặc dù là cũng có những tốn kém nhất định, nhưng cái mà nó thu được thì tôi nghĩ rằng là sẽ cao hơn rất nhiều so với cái mà chúng ta bỏ ra.
Và không còn cách nào khác, đó là đầu tư cho con người.
Mà đã đầu tư cho người, xin nhắc lại một câu của Ngân hàng Thế giới là đầu tư không hối tiếc.
Do đó tôi tin rằng là chúng ta cũng sẽ không phải tiếc.
Cho những cái đầu tư của hôm nay và chúng ta trông đợi kết quả ngày mai.
Mình đánh giá một cách khách quan, nghiêm túc thì tạo cái động lực rất tốt để cho các thầy cô và các em cố gắng.
Bởi vì các em thấy rằng là cái sự cố gắng của các em, thế rồi là các thầy cô thấy rằng là sự cố gắng của thầy cô đã được ghi nhận.
Không chỉ Lai Châu mà các địa phương khác, đặc biệt là những địa phương gặp phải bê bối trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018.
Như Hòa Bình, Sơn La làm chặt chẽ công tác chấm thi.
Để đảm bảo an toàn, khách quan, công tác chấm thi.
Ngành giáo dục các địa phương quán triệt chặt chẽ đến từng cán bộ giáo viên.
Chấm thi trắc nghiệm của năm nay thì được giao cho các trường đại học thực hiện.
Còn Sở Giáo dục và Đào tạo thì sẽ phối hợp để hỗ trợ về công tác cơ sở vật chất.
Tất cả thiết bị máy móc theo đúng yêu cầu của các trường đại học cũng như là hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cái kết quả trung thực trong một kỳ thi thì trước hết là sẽ lấy lại được niềm tin cho giáo dục Hòa Bình nói riêng.
Và cho giáo dục nói chung, và đồng thời là cũng sẽ góp phần nâng cao cái chất lượng giáo dục.
Bên cạnh sự vào cuộc rất nghiêm túc, quyết liệt, trách nhiệm cao của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các địa phương và bộ ngành liên quan, kỳ thi năm nay vẫn còn một số hiện tượng sơ suất.
Ví dụ như trong việc phát đề, thiếu đề, giám thị ký nhầm ô, xử lý các tình huống trong coi thi chưa linh hoạt.
Có thể nói, sau những sai phạm của kỳ thi năm trước.
Năm nay, kỳ thi đã thu hút được sự chú ý lớn của dư luận xã hội.
Ở một góc độ tích cực, khi toàn xã hội còn chú ý đến thi cử, tức là còn quan tâm đến sự học.
Nhiều nhà giáo dục đã nhìn thấy những giá trị mới, những sức mạnh mới từ những kỳ thi.
Vâng, có thể thấy là với những điểm đổi mới mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đã triển khai.
Thì đến thời điểm này, dư luận ghi nhận kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay diễn ra an toàn.
Nghiêm túc từ khâu ra đề, thi cho đến chấm thi.
Khi Bộ công bố phổ điểm, điều xã hội quan tâm là cách ra đề thi và điểm thi.
Năm 2017, mưa điểm 10 vì đề các môn ra quá dễ.
Năm 2018, nhiều thí sinh, thậm chí chuyên gia giáo dục cũng phải khóc vì đề quá khó.
Thế còn đề năm nay như thế nào?
Ngay khi có phổ điểm, các chuyên gia đã phân tích, phổ điểm năm 2019 đã có nhiều điểm nổi bật.
Đa phần các môn thi gần với phân phối chuẩn, cho thấy tính chuẩn hóa, phân hóa của các đề thi.
Với cái phổ điểm năm nay thì có thể chúng tôi thấy rất là khả quan.
Bởi vì thứ nhất là nó phản ánh cái tỷ lệ những em được điểm liệt.
Cũng như là tỷ lệ những em đạt điểm trung bình trên năm khoảng 5 đến.
Và tỷ lệ các em đạt là từ 8 trở lên thì phản ánh là rất là tốt so với cái mà chúng tôi nắm được tình hiện nay.
Thì thứ nhất là nó phản ánh điều thứ nhất là cái thực trạng của học sinh giữa học sinh trung bình, khá và giỏi.
Và năm nay so với năm khác là nó không quá đột biến.
Cái thứ hai nữa là cái tỷ lệ.
Đề thi năm nay thì có cái tỷ lệ là cái phổ điểm theo các khối mà chúng tôi tổng kết được.
Thì có cái tỷ lệ tức là có đề thi đấy là có sự điều chỉnh tốt hơn so với năm ngoái.
Như vậy, hầu hết các môn có mức điểm trung bình ở ngưỡng từ 5 đến 6.
Nhưng đáng chú ý là có hai môn tiếng Anh và lịch sử có điểm trung bình dưới 5 khá cao.
Đây là năm thứ ba liên tiếp hai môn này có điểm thấp như vậy.
Đối với môn ngoại ngữ thì yếu tố vùng miền là nguyên nhân chính.
Khiến điểm số có sự chênh lệch.
Tuy nhiên, đối với môn sử, nhiều chuyên gia cho biết.
Nếu đưa so sánh với môn giáo dục công dân.
Thì công tác ra đề hai môn này đang có những bất cập.
Điểm thi môn lịch sử, nếu chúng ta nhìn vào phân phối ở trên đồ thị.
Thì ta thấy là điểm thi phần lớn là bị lệch về phía bên trái.
Tức là mức điểm dưới trung bình rất là nhiều.
Sở dĩ có hiện tượng này là vì phần lớn các em thi môn lịch sử.
Chỉ với một cái mục tiêu là được tốt nghiệp.

Trong khi đó một cái môn thi khác là môn giáo dục công dân.
Lại xảy ra hiện tượng ngược lại là điểm thi bị xô lệch hoàn toàn về phía bên phải.
Trong đó số lượng điểm cao, điểm 9, điểm 10 có gấp hàng chục lần so với các môn thi khác.
Thực ra đây là một điều bất thường.
Vì hầu hết các em đăng ký thi môn giáo dục công dân cũng là với mục tiêu.
Xét tốt nghiệp thôi.
Nhưng điểm thi lại rất cao và chênh lệch lớn so với môn lịch sử.
Điều này cho thấy rằng là cái công tác ra đề thi của hai môn này.
Chưa thực sự là tốt như chúng ta kỳ vọng.
Có thể nói, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm.
Năm 2019 ghi nhận sự nỗ lực và cố gắng của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Từ khâu tổ chức thi, chấm thi đến công bố điểm thi.
Tuy nhiên cũng cần phải nhìn nhận lại công tác ra đề thi.
Đánh giá phổ điểm, các chuyên gia cho biết.
Bộ cần tiếp tục chuẩn hóa đề thi để tạo sự đồng đều trong các môn thi và khối thi.
Cho đến thời điểm này, công luận vẫn chưa ghi nhận tiêu cực nào.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019.
Để có được kết quả này, đầu tiên là những nỗ lực.
Những đổi mới cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Sau đó là phổ điểm.
Qua đây chúng ta cũng có thể thấy được bức tranh toàn cảnh.
Về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Từ chất lượng dạy và học, công tác ra đề.
Tính công bằng, trung thực, minh bạch của công tác tổ chức thi.
Những điều này sẽ giúp cho ngành giáo dục.
Lấy lại được niềm tin của xã hội đối với ngành.
Tiếp tục với một nội dung khác.
Thưa quý vị, danh hiệu thành phố vì hòa bình.
Được UNESCO trao cho Hà Nội vào ngày 16 tháng 7 năm 1999.
Tại thủ đô của Bolivia.
Vinh dự hơn, Hà Nội là thành phố duy nhất.
Trong khu vực châu Á Thái Bình Dương đón nhận danh hiệu này.
Sau 2 thập kỷ với nhiều đổi thay.
Đến nay, thủ đô Hà Nội đã và đang phấn đấu không ngừng.
Tiếp tục xây dựng, phát triển để phát huy giá trị của danh hiệu này.
Cùng chặng đường hai thập kỷ phát triển mạnh mẽ.
Và giữ gìn, phát huy những giá trị văn hóa.
Của người Tràng An thanh lịch.
Hà Nội ngày càng khẳng định vị thế.
Xứng đáng với danh hiệu thành phố vì hòa bình.
Và trở thành điểm đến hấp dẫn.
Đối với du khách trong và ngoài nước.
Bức tranh có hình vẽ Bác Hồ với thiếu nhi.
Được treo trang trọng trên nóc nhà thông tin thành phố.
Số 93 Đinh Tiên Hoàng, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Bức tranh mang thông điệp về niềm khao khát hòa bình.
Và đoàn kết dân tộc.
Tác phẩm được đặt giữa trung tâm thủ đô.
Hàng chục năm qua đã trở thành hình ảnh thân quen.
Gắn liền với mỗi người dân Hà Nội.
Đề tài của bác là vấn đề chiến tranh hòa bình.
Tác phẩm Sơn Dầu hay là Sơn Mài.
Bác đều vẽ về hòa bình.
Bác vẽ về khai khát vọng về hòa bình.
Bác mong muốn thế hệ trẻ này sau này.
Xây dựng đất nước và thế hệ trẻ.
Vì thế dù anh bộ đội, dù anh công nhân.
Hướng xây dựng đất nước.
Thì thế hệ trẻ là mãi mãi giữ tấm gương này.
Bác muốn nêu cái em bé này.
Thứ nhất là mầm mống của Tổ quốc, mầm mống của tương lai.
Khát vọng hòa bình ấy không chỉ được thể hiện trong tranh.
Nó có ý nghĩa quan trọng.
Khi Hà Nội từng trải qua nhiều đau thương.
Của hàng chục năm chiến tranh.
Nhưng đã chuyển mình trên mọi mặt.
Và vươn lên mạnh mẽ.
Những thành tiệu to lớn trong công cuộc phát triển của thủ đô.
Đã khơi dậy khát vọng.
Truyền thống yêu chuộng hòa bình của dân tộc Việt Nam.
Và nguyện ước đó được quốc tế ghi nhận.
Câu chuyện của Hà Nội còn là câu chuyện.
Của cả một đất nước.
Đó là câu chuyện về hòa bình và thịnh vượng.
Sau khi trải qua một quá khứ chiến tranh.
Vô cùng gian khổ.
Là minh chứng cho những gì.
Có thể đạt được nếu như chúng ta lựa chọn.
Một con đường hướng tới hòa bình.
Dù trải qua quá khứ đau thương.
Nhưng vẫn có thể mơ về một tương lai tốt đẹp hơn.
Vì thế tôi nghĩ danh hiệu.
Thành phố vì hòa bình.
Càng có ý nghĩa hơn trong trường hợp của Việt Nam.
Những sự kiện thu hút sự quan tâm đặc biệt.
Của truyền thông khắp thế giới.
Đã truyền tải chân thực một không gian bình yên.
Một thành phố an toàn, cởi mở.
Đậm đà bản sắc tới đông đảo bạn bè quốc tế.
Đây là một trong những yếu tố quan trọng.
Khiến Hà Nội được bình chọn xếp thứ 12.
Trong tổng số 25 điểm đến.
Tốt nhất thế giới năm 2018.
Là một trong hai thành phố của Việt Nam.
Là top hot nhất thế giới năm 2018.
Về lượng phòng du khách đặt trước.
Và được tổ chức giải thưởng du lịch thế giới.
Đề cử là một trong 17 ứng viên.
Vào hạng mục bình chọn giải thưởng.
Điểm đến thành phố hàng đầu thế giới năm 2018.
Sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
khai mạc phiên họp thứ ba mươi năm
theo chương trình hà nội
Theo chương trình, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cho ý kiến về một số vấn đề còn ý kiến khác nhau.
Của các dự án luật dân quân tự vệ.
Luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Luật tổ chức chính phủ.
Và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Luật cán bộ và luật viên chức.
Phát biểu tại buổi khai mạc phiên họp.
Thứ 35 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Từ kỳ họp thứ 7 đến nay.
Thời gian không nhiều nhưng với tinh thần.
Phối hợp chặt chẽ, tích cực nghiên cứu.
Chuẩn bị của các cơ quan.
Đến nay, 4 dự án luật đã được tiếp thu.
Chỉnh lý để kịp trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cho ý kiến tại phiên họp lần này.
Đối với dự án luật dân quân tự vệ.
Nhiều đại biểu quan tâm.
Và tập trung cho ý kiến về tên gọi của luật.
Cho rằng để tên luật.
Là luật dân quân tự vệ viết liền.
Không tách rời từ dân quân và tự vệ.
Bởi dấu phẩy là hợp lý.
Và phù hợp với các quy định trước đó.
Cũng như thực tiễn thi hành.
Chủ tịch Quốc hội cho ý kiến.
Trong hiến pháp nó viết liền một mạch luôn.
Không có dấu phẩy.
Dân quân tự vệ vững mạnh.
Thế thì mình cứ gọi là dân quân tự vệ thôi.
Có phải không?
Chứ đâu phải là cơ quan quân ở đây.
Là có bộ đội tự vệ đâu.
Vẫn là dân quân, vẫn là cán bộ công chức.
Nhưng mà nó tổ chức.
Ở trong từng cơ quan, từng đơn vị.
Nó vẫn là dân quân tự vệ.
Chứ đừng có tách ra.
Đừng có nói ở đây là tự vệ.
Bản chất là dân quân tự vệ.
Đối với luật xuất cảnh nhập cảnh.
Của công dân Việt Nam.
Tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Đại biểu Quốc hội đã thảo luận cho ý kiến.
Trên cơ sở ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh.
Đã chủ trì tổ chức nghiên cứu.
Giải trình, tiếp thu, chỉnh lý bước đầu.
Đối với dự thảo luật xuất cảnh.
Nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Tiếp thu ý kiến của nhiều.
Vị đại biểu Quốc hội, Thường trực Ủy ban Quốc phòng an ninh.
Đề xuất bổ sung các quy định.
Có liên quan đến cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Quản lý sử dụng các loại hộ chiếu như.
Mục 1, chương 4 và chương 5.
Của dự thảo luật dự kiến.
Chỉnh lý lần 1. Đồng thời sau khi.
Rà soát đề nghị bổ sung chỉnh.
Điều chỉnh bố cục của dự thảo luật.
Từ 6 chương 40 điều.
Lên 8 chương 52 điều.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng.
Bộ Công an khẳng định.
Về 5 vấn đề mà Ủy ban Quốc phòng An ninh.
Quốc hội báo cáo.
Với Ủy ban Thường vụ Quốc hội hôm nay.
Thì Bộ Công an đều.
Thống nhất cao với ý kiến của Ủy ban.
Quốc phòng an ninh quốc hội.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ.
Tiếp tục phối hợp với.
Ủy ban Quốc phòng An ninh Quốc hội để.
Tiếp thu nghiên cứu hoàn chỉnh luật.
Trong thời gian làm việc.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tiếp tục cho ý kiến về một số vấn đề.
Còn có ý kiến khác nhau của luật tổ chức.
Chính phủ và luật tổ chức chính quyền.
Địa phương, luật cán bộ và luật viên chức.
Cũng trong sáng nay tại Đà Nẵng.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Đã tiến hành hội nghị sơ kết công tác kiểm tra.
Giám sát 6 tháng đầu năm 2019.
Đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe.
Báo cáo kết quả công tác kiểm tra giám sát.
Và kỷ luật Đảng 6 tháng đầu năm 2000.
Của Ủy ban kiểm tra các cấp.
Trong công an nhân dân.
Theo đó, 6 tháng đầu năm.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Và Ủy ban kiểm tra các cấp.
Đã chủ động tham mưu cho cấp ủy xây dựng.
Và tổ chức triển khai chương trình.
Kiểm tra giám sát năm hai nghìn.
Trong đó tăng cường khối lượng công việc.
Tập trung kiểm tra giám sát có trọng tâm, trọng điểm.
Việc triển khai các cuộc kiểm tra giám sát.
Chuyên đề và các nhiệm vụ.
Xây dựng ngành kiểm tra đã được tập trung.
Chỉ đạo quyết liệt, chủ động xây dựng.
Kế hoạch với lộ trình thực hiện.
Cụ thể, không để bị động.
Bên cạnh kết quả đạt được.
Báo cáo đã chỉ ra những hạn chế thiếu sót.
Và nguyên nhân, đồng thời đưa ra.
Nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm 6 tháng cuối năm.
Các tham luận tại hội nghị.
Cũng đã có nhiều ý kiến đóng góp thiết thực.
Ý nghĩa nhằm nâng cao chất lượng.
Công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật Đảng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành đã biểu dương.
Những kết quả đạt được của Ủy ban kiểm tra các cấp.
Thứ trưởng nhấn mạnh.
Cần làm rõ việc phân cấp phân quyền.
Trong kiểm tra giám sát.
Ra soát lại các kế hoạch kiểm tra giám sát.
Kỷ luật Đảng trong năm.
Xác định trách nhiệm của người đứng đầu.
Trong các cấp ủy, chú trọng việc đào tạo.
Bồi dưỡng cho đội ngũ làm công tác này.